Phòng Cảnh sát Môi trường Công an tỉnh Tây Ninh vừa bắt quả tang tài xế xe ủi Phan Tấn Dũng.
Ngụ tại tỉnh Tây Ninh đang có hành vi dùng xe ủi trôn lấp rác thải y tế.
Tại khu đất thuộc phường 1 thành phố Tây Ninh, tỉnh Tây Ninh do Lê Gia Thành.
Sinh năm 1983, ngụ tại phường 1 thành phố Tây Ninh làm chủ.
Tại thời điểm kiểm tra, các trinh sát phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Tây Ninh.
Phát hiện trên thửa đất có chứa khoảng trên 100 bao rác thải y tế.
Loại bao bì nhựa đựng vỏ thuốc và vỏ vị thuốc.
Tại cơ quan công an, bước đầu ông Lê Gia Thành khai nhận số rác thải kể trên là của ông Nguyễn Văn Hải.
Sinh năm 1977, phường Hiệp Ninh, tp Tây Ninh, trở đến tập kết tại khu đất của ông Thành.
Vụ việc đang được cơ quan công an tiếp tục điều tra làm rõ.